Ngày nắng nóng ở các tỉnh miền Trung vẫn chưa có dấu hiệu kết thúc.
Liên tục từ ngày 5 tháng 7 tới giờ, ngày nào Trung Bộ cũng xảy ra nắng nóng trên diện rộng.
Và hôm nay cũng không phải là ngoại lệ.
Dự báo trong ngày hôm nay, nắng nóng tiếp tục trải dài suốt từ Thanh Hóa trở vào cho đến tận Phú Yên.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày là từ 36 đến 38 độ.
Riêng các huyện vùng núi phía Tây, khu vực từ Hà Tĩnh trở vào cho đến Bình Định.
Có nắng nóng gai gắt với nhiệt độ cao tới 39 bốn mươi độ.
Nắng nóng ở miền Trung được dự báo sẽ còn kéo dài trong nhiều ngày tới.
Có chăng thì cũng phải đến những ngày đầu tuần sau, nắng nóng mới có dấu hiệu thuyên giảm bớt.
Trái ngược với thời tiết ít mưa tại Bắc Bộ và Trung Bộ.
Trong ngày hôm nay, khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên tiếp tục chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam hoạt động với cường độ mạnh.
Nên mưa rông vẫn xuất hiện ở trên diện rộng.
Riêng khu vực Nam Bộ có mưa vừa, có nơi mưa to.
Kèm theo đó là rông lốc và gió giật mạnh có thể đi kèm nên người dân vẫn cần hết sức lưu ý.
Chuyển sang thông tin thời tiết biển, do ảnh hưởng của hoàn lưu phía tây cơn bão Danas.
Ở vùng biển Đông Bắc của Biển Đông, trong ngày hôm nay tiếp tục có mưa và gió mạnh cấp 6 đến cấp 7, giật tới cấp 8, khiến cho biển động mạnh.
Ngoài ra ở phía Nam, gió mùa Tây Nam vẫn hoạt động mạnh nên trong ngày và đêm nay.
Trên các vùng biển từ Bình Thuận đến Kiên Giang, khu vực Vịnh Thái Lan và khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa tiếp tục có mưa rông.
Riêng vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau cũng như là khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa, có gió Tây Nam mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật tới cấp 8.
Vì thế mà khu vực này tiếp tục được cảnh báo có sóng cao và biển động.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.